Hãy cùng bắt đầu với những thông tin về thời tiết.
Chị Minh Hương này, ở Bắc Bộ thì đã xuất hiện mưa rồi.
Thậm chí là những tỉnh đồng bằng như là Hải Phòng cũng đã xuất hiện tình trạng ngập úng nữa.
Thì không biết là ngày hôm nay Bắc Bộ sẽ có hình thái thời tiết như thế nào?
Anh Kiên và quý vị thân mến, chắc chắn là thời tiết Bắc Bộ ngày Chủ nhật hôm nay thì sẽ có mưa vừa và mưa to nữa.
Và sẽ tiếp tục là một ngày mưa rất là nhiều.
Và ban buổi chiều với cũng như buổi đêm thì sẽ là có mưa.
Và sáng cục bộ thì cũng sẽ là có mưa vừa với mưa to.
Và gió đông nam sẽ ở cấp 2, cấp 3.
Mưa nhiều và lượng mưa rất lớn có thể gây ra tình trạng đó chính là ngập úng ở một số tỉnh đồng bằng.
Chính vì vậy quý vị cần có những biện pháp để có thể bảo vệ tài sản của mình.
Còn khi đi trên đường thì cần lưu ý những hố ga mất nắp rất có thể sẽ gây nguy hiểm trong khi di chuyển.
Và nhiệt độ trong khoảng sẽ từ 30 đến 33 độ C.
Còn đối với các tỉnh miền Trung thì đến ngày hôm nay.
Nhiệt độ cao nhất sẽ chỉ còn trong khoảng từ 29 đến 32 độ C.
Do trời sẽ tiếp tục xuất hiện hình thái.
Mưa giông và đem đến bầu không khí dễ chịu hơn.
Tuy nhiên, hình thái mưa rông xuất hiện.
Quý vị cần đặc biệt lưu ý là có thể xuất hiện lốc, sét cũng như là gió giật.
Còn đối với Nam Bộ, dự báo thời tiết sẽ không nắng, nhiều mây.
Bầu không khí khá thoáng đãng, dễ chịu.
Và nhiệt độ trong ngày sẽ ở khoảng từ 29 33 độ C.
Nhiệt độ chi tiết của các vùng chúng tôi sẽ gửi tới quý vị trong phần sau của chương trình.
hẹn gặp lại